Tết đến xuân về, hoa đào đã khoe sắc thắm trong mỗi gia đình người Việt và giống đào quý như đào thất thốn hay còn được gọi là đào tiến vua được nhiều người ưa chuộng.
Giờ đây giống hoa vương giả này vẫn được người dân vùng Nhật Tân bảo tồn, chăm sóc để đáp ứng thị hiếu của những người chơi hoa khó tính khi Tết đến xuân về.
Gần 30 năm tâm huyết với nghề trồng đào thất thốn, mỗi cây đào do ông Lê Hàm tạo ra đều có thế đứng đẹp và độc đáo.
Đào thất thốn là giống quý, kén người chơi và mất nhiều công chăm sóc nên không phải người trồng đào nào cũng đủ quyết tâm theo đuổi.
Mỗi năm vườn đào của ông cung ứng ra thị trường khoảng gần 100 cây đào thất thốn với giá từ 8 đến 10 triệu, thậm chí là vài chục triệu đồng.
Đào thất thốn cũng giống như các loại đào khác, phụ thuộc nhiều vào yếu tố thời tiết, lạnh, mưa phùn.
Và để có một cây đào thất thốn dáng đẹp đến tay người chơi phải mất từ 8 đến 10 năm trồng và chăm sóc.
Mình là một người rất là mê cây ấy.
Thì đặc biệt là đào, lại là đào thất thốn.
Theo mình ấy, thì một cây đào thất thốn đẹp, tức là thứ nhất là về về bệ, là phải bệ thân bệ là phải tốt, phải to.
Thứ hai là về chi dăm là phải dày, tất nhiên là không dày quá nhưng mà chi dăm là phải đều, dày.
Thứ ba là hoa, lá, hoa lộc lá, nụ, đấy là phải đều có đầy đủ.
Hiện nay ông Hàm đang truyền dạy những kinh nghiệm, bí quyết về nghề trồng đào thất thốn cho những người thân trong gia đình.
Với mục đích nhân rộng mô hình trồng đào thất thốn, giữ gìn giống đào quý của địa phương.
Là một người Nhật Tân thì bác dạy em tất cả những cái kinh nghiệm về làm đào.
Rất một cái kinh nghiệm bé, rất bé như là căn chỉnh thời tiết này.
Chỉnh vào phòng lạnh sao cho cái thời tiết và độ ẩm nó phù hợp để sao mà 30 Tết ấy.
Là đào nó nở đúng vào cái ngày đấy thì là thành công, coi như thành công đấy.
Theo ông Hàm, thất thốn là giống đào quý từ xưa của làng Nhật Tân, thường ra hoa vào dịp tháng Giêng.
Vì vậy, để đào có thể nở vào đúng dịp Tết thì cần phải có phương pháp chăm sóc và bí quyết riêng.
Sau nhiều lần thử nghiệm thất bại, năm 2004, ông đã thành công với bí quyết làm cho đào thất thốn nở đúng dịp Tết.
Cây đào là rất phụ thuộc thời tiết.
Ấm thì nó nở rất nhanh, rét nó không nở nữa.
Thế cho nên là mà cái ta mình biết được đặc điểm đó thì mình làm sao mình bắt đầu mình tác động sơ bộ.
Ví dụ như có thể giảm tưới hoặc tăng tưới phân hoặc là tăng nước, giảm nhiệt độ, che nắng các thứ.
Đấy là những cái biện pháp ban đầu để làm cho cây đào nó theo ý muốn.
Thế sau đó là cái cây đối với cây đào thiếu thốn này thì nó đòi hỏi cao hơn.
Thì cái giá trị nó cao hơn thì mình có thể đầu tư lớn hơn.
Xây dựng những cái mô hình mà mình kiểm soát được thời tiết và nhiệt độ.
Qua đó là mình sẽ có thể là muốn nó ra hoa trúng như mình muốn.
Những ngày cận Tết, nhiều cây đào thất thốn đã bắt đầu khoe sắc.
Những bông đào thất thốn đã bắt đầu hé nở như báo hiệu một năm mới bình an và đầy viên mãn đối với những người chơi đào và trồng đào thất thốn.